Với tỷ lệ 350 phiếu ủng hộ và 80 phiếu chống, Hạ viện đã thông qua phiên bản thỏa hiệp của đạo luật ủy quyền quốc phòng NDAA, vượt xa tỷ lệ đa số 2 phần 3 cần thiết.
Động thái này mở đường cho việc thông qua ngân sách quốc phòng kỷ lục 858 tỷ đô la Mỹ vào năm tới, cao hơn 45 tỷ đô la Mỹ so với đề xuất của Tổng thống Mỹ Joe Biden.
RDA tài khóa 2023 cho phép chi tiêu quân sự 858 tỷ đô la Mỹ và bao gồm khoản tăng lương 4,6% cho quân đội, tài trợ mua vũ khí, tàu và máy bay, đồng thời hỗ trợ cho Đài Loan Trung Quốc trong bối cảnh hòn đảo này phải.
động thái này mở đường cho việc thông qua ngân sách quốc phòng kỷ lục tám trăm năm mươi tám tỷ usd so với đề xuất của tổng thống mỹ joe biden